Tỉnh Bắc Giang. Tang vật thu giữ là 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, gần 3.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai xe ô tô, 11 điện thoại di động, gần 150 triệu đồng và một số vật dụng khác.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã tạm giữ ba đối tượng trên để điều tra mở rộng.
Cũng trên địa bàn tỉnh Bắc Giang thời gian qua, thông qua các vụ việc mà lực lượng công an tỉnh Bắc Giang phát hiện.
Và đấu tranh đã cho thấy tình trạng thanh thiếu niên sử dụng ma túy thế hệ mới như là ma túy tổng hợp dạng viên.
Bóng cười kentamin, kẹo có chất ma túy, rồi bay lắc tập thể tại một số quán karaoke có xu hướng gia tăng, đáng báo động.
Phóng sự sau đây sẽ giúp quý vị rõ hơn về thực trạng này.
Khoảng hơn 2 giờ sáng ngày 26 tháng 12 năm 2018, Công an tỉnh Bắc Giang đã đột kích vào quán karaoke MTV.
Ở huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, phát hiện vẫn có hai phòng hát đang hoạt động.
Phát hiện gần 20 thanh niên có biểu hiện sử dụng ma túy, tiến hành kiểm tra nhanh bằng que thử.
Chín đối tượng có kết quả dương tính với ma túy.
Cháu sử dụng ma túy loại ke dạng như bột.
Khi sử dụng vào thì thấy người như thế nào?
Nâng nâng ảo giác.
Nếu mà chơi cái đấy chơi nhiều thì cũng hại đến sức khỏe thôi, nhưng mà em chơi ít nên em cũng không lo.
Trước đó ngày 29 tháng 11, tại quán karaoke Hoàng Gia ở thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam.
Tổ công tác công an tỉnh Bắc Giang đã kiểm tra phát hiện 17 đối tượng sử dụng ma túy tổng hợp.
Chỉ sau đó một ngày, ngày 30 tháng 11, cũng tại quán kinh doanh này.
Hoạt động sử dụng ma túy lại tiếp diễn.
Có thể thấy đối tượng chủ yếu là thanh thiếu niên.
Toàn bộ những cô gái có mặt ở đây với vai trò là nhân viên của quán hát.
Tuổi đời đa số còn rất trẻ, rất nhiều nhân viên mới từ 16, 17 tuổi, cá biệt có người mới 13 tuổi.
Liên tiếp những vụ việc bị lực lượng công an phát hiện xử lý trong thời gian gần đây.
Cho thấy bên cạnh hoạt động văn hóa lành mạnh được phép.
Thì các địa điểm vui chơi giải trí như quán bar, karaoke.
Cũng là nơi các đối tượng phạm tội lợi dụng để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, đặc biệt là giới trẻ. Đa phần những đối tượng sử dụng ma túy ở tại cái cơ sở kinh doanh.
liên tiếp những vụ việc bị lực lượng công an phát hiện xử lý trong thời gian gần đây
Nóng về tình hình an ninh trật tự, gây khó khăn trong công tác quản lý phòng chống tội phạm của cơ quan chức năng.
Trước những biến tướng từ hoạt động kinh doanh karaoke.
Mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa đưa dự thảo nghị định quy định về kinh doanh dịch vụ karaoke.
Dịch vụ vũ trường.
Với những quy định này, hy vọng sẽ là lời cảnh báo cho các chủ cơ sở có định kinh doanh karaoke không lành mạnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tạm giam đối với Đậu Thị Tuyết, 50 tuổi, trú tại phường Hưng Bình, thành phố Vinh và Nguyễn Kim Hồng, 52 tuổi.
Phường Lê Lợi, tp Vinh về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 22 tháng 12 năm 2018, Công an tp Vinh đã bắt quả tang Hồng đang giao dịch tài liệu giả.
Khám người Hồng, công an thu giữ 7 bằng tốt nghiệp cử nhân của các trường cao đẳng trên địa bàn thành phố Vinh.
Nhiều bảng điểm, một số bản chứng thực sau y bản chính, học bạ cùng 12 giấy phép lái xe máy giả hạng A1.
Khám xét nơi ở của Kim Hồng thì lực lượng công an phát hiện thu giữ 4 học bạ trung học phổ thông đã đóng dấu giả.
Từ lời khai của Kim Hồng, công an bắt giữ Đậu Thị Tuyết chuyên sản xuất văn bằng giấy tờ có chữ ký con dấu giả.
Khám nhà của Đậu Thị Tuyết, lực lượng công an thu giữ thêm 100 phôi văn bằng chứng chỉ giả và thiết bị in.
Tại cơ quan công an, Đậu Thị Tuyết khai mỗi văn bằng giả sẽ bán với giá trung bình là 700.000 đồng.
Để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện, Đậu Thị Tuyết đã mở thêm một cửa hàng photocopy ngay tại nhà riêng vừa để photo in ấn tài liệu.
Còn với hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng Phan Quang Nhật Tiến và Trương Huy Minh Hiếu cùng 19 tuổi trú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị vừa bị công an tỉnh Nam Định khởi tố.
Từ khoảng tháng 8 năm 2018, do không có tiền ăn chơi.
Cho nên Tiến và Hiếu đã cùng nhau hack nick Facebook của những người Việt đang sinh sống và làm việc tại Nhật Bản.
Rồi giả làm chủ tài khoản Facebook, nhắn tin cho người thân bạn bè của chủ Facebook để yêu cầu gửi tiền chiếm đoạt tài sản.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan công an, Tiến và Hiếu đã đến thành phố Huế thuê trọ và đến quán internet để tìm những tài khoản Facebook để hack nick.
Theo hồ sơ thì trong 2 tháng là tháng 8 và tháng 9 năm 2018, Phan Quang Nhật Tiến và Trương Huy Minh Hiếu.
Đã hách tài khoản Facebook của hai người tại tỉnh Nam Định, chiếm đoạt được tổng cộng số tiền là 96,6 triệu đồng.
Số tiền chiếm đoạt được, các đối tượng quy đổi ra tiền ảo để chơi game và tiêu xài cá nhân.
Hiện công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục điều tra xác minh các bị hại khác mà Tiến và Hiếu đã dùng thủ đoạn tương tự để chiếm đoạt tài sản.
Sử dụng biên lai tự mua để thu viện phí, sau đó là không báo cáo, thống kê số tiền thu viện phí bằng biên lai tự mua vào tài liệu kế toán.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa tạm giam Phan Phương Đông và Đỗ Minh Thống cùng chú tại huyện Trần Văn Thời về hành vi tham mô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng vào chức vụ trưởng phòng khám đa khoa khu vực Sông Đốc, từ năm 2016 đến năm 2017.
Đông chỉ đạo cán bộ, nhân viên phòng khám sử dụng biên lai tự mua để thu viện phí, chỉ đạo Thống là kế toán đơn vị.
Không báo cáo thống kê số tiền thu viện phí bằng biên lai tự mua vào tài liệu kế toán.
Không trích nộp 35% số tiền thu viện phí vào ngân sách, gây thiệt hại trên 350 triệu đồng.
Ngoài ra từ năm 2009 đến năm 2014, Thống và Đông đã bàn bạc lập chứng từ khống để kê thêm tiền dầu chạy máy phát điện.
Để thanh toán lấy tiền sử dụng cá nhân và đã được Đông ký xác nhận chứng từ.
Do vậy đã giúp sức tạo điều kiện cho Đỗ Minh Thống chiếm đoạt trên 137 triệu đồng.
Và cũng theo tài liệu chứng cứ đã chứng minh, lợi dụng vào nhiệm vụ quyền hạn của mình.
Đỗ Minh Thống đã lập chứng từ không hợp thức.
Thủ tục thanh toán, chiếm đoạt trên 800 triệu đồng.
Đối với những người dân vùng sông nước thì thuyền máy là phương tiện thủy đi lại duy nhất và cũng là để mưu sinh.
Thế nhưng lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của người dân, một băng nhóm tội phạm đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp thuyền máy.
Ở các huyện vùng U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang, khiến thiệt hại tài sản cho người dân hàng trăm triệu đồng.
Vụ mất trộm gần đây nhất là trường hợp của anh Nguyễn Văn Út, chú thị trấn thứ 11, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Anh Út cho biết vào tối ngày 27 tháng 12 năm 2018 vừa qua, sau khi dùng chiếc thuyền máy đi mua hàng về bán.
Anh cùng người con trai đậu chiếc thuyền máy dưới sông.
Trước khi đi ngủ, anh còn dùng dây xích khóa lại.
Thế nhưng sáng hôm sau khi trời vừa hửng sáng, vợ chồng anh đã phát hiện chiếc thuyền dưới sông trước nhà đã không cánh mà bay.
Mình cũng cảnh giác bị mất trộm rồi nó cũng phá lại, phá xích lại. Rồi bình đề thì lấy lên.
Nhưng mà trong đêm 27, sáng 28 đêm nó bị trộm nó lấy mất.
Giống trường hợp của anh Út, vào trung tuần tháng 12 vừa qua, gia đình anh Nguyễn Thanh Phong ở xã Đông Hòa, huyện An Minh.
Cũng đã bị bọn trộm lấy đi một chiếc thuyền máy.
Anh Phong cho biết vào khoảng 23 giờ hôm trước, anh còn ra trước nhà để khóa thuyền cẩn thận.
Vì đây là phương tiện đi lại và kiếm sống hàng ngày của gia đình.
Nhưng đến khoảng 5 giờ hôm sau đã bị bọn trộm lấy mất.
Trước tình hình liên tiếp xảy ra các vụ mất trộm thuyền của người dân, công an huyện An Minh đã thành lập chuyên án.
Và chỉ sau thời gian ngắn, ba đối tượng trộm cắp đã nhanh chóng bị bắt giữ gồm Trần Văn Sang, 38 tuổi.
Huỳnh Văn Sáng, 38 tuổi và Nguyễn Văn Trung, 27 tuổi, cùng chú tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận qua theo dõi biết người dân thường đậu thuyền dưới sông.
Không có người trông coi nên bọn chúng rủ nhau mang kìm cộng lực ra cắt khóa.
Sau đó dùng bình ắc quy mang theo sẵn khởi động máy chạy vào huyện Rồng Riềng tiêu thụ.